Để chúng ta quay lại cuộc sống bình thường trong trạng thái mới và trong trạng thái vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Mỗi cá nhân tập thể đều phải làm tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Trong đó phải nghiêm túc thực hiện 5K, nhất là ở những nơi có mật độ dân tập trung cao.
Đi lại đông, lao động sản xuất, cửa hàng, cửa hiệu, những nơi xếp hàng mua sắm đều có thể bùng phát dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga chỉ rõ.
Thực tế, ngay cả những vùng xanh tại Hà Nội trong những ngày qua vẫn xuất hiện ca bệnh mới không rõ nguồn lây.
Đây chính là sự cảnh báo với mỗi địa bàn, người dân trong phòng chống dịch.
Kể riêng từ đợt dịch thứ tư bùng phát đến nay, để giữ cho thành phố bình yên trong đại dịch.
Cả hệ thống chính trị và người dân đã phải nỗ lực rất nhiều về cả tinh thần, sức lực và kinh tế.
Chỉ một hành động chủ quan, lơ là, mất cảnh giác trong lúc này sẽ ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Ảnh hưởng đến kinh tế xã hội, an ninh trật tự của thành phố và sinh kế, sức khỏe, tính mạng của người dân và cộng đồng.
Vì vậy không lý nào để sự vô ý thức, lơi là chủ quan của một vài cá nhân ở một vài địa bàn.
Khiến cho cả cộng đồng, toàn xã hội phải trả giá, phải làm lại từ đầu với khó khăn, vất vả gấp bội phần.
Tại Hà Nội, việc tiêm vaccine và xét nghiệm diện rộng đã được thực hiện tốt.
Nên việc thành phố gỡ bỏ giãn cách xã hội ở thời điểm này là cần thiết để đảm bảo an sinh xã hội.
Các hoạt động kinh tế trong trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, chúng ta rất khó theo đuổi mục tiêu hoàn toàn không có f trong cộng đồng.
Với các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp khi bước vào cuộc sống bình thường mới.
Cũng cần tuân thủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, hạn chế tiếp xúc gần, đảm bảo hoạt động và sản xuất.
Trong điều kiện an toàn, xây dựng môi trường an toàn với dịch bệnh.
Khi phát hiện các triệu chứng hoặc các ca bệnh, phải kịp thời có những biện pháp, giải pháp ứng phó kịp thời.
Để thực hiện mục tiêu kép, vừa phát triển kinh tế, xã hội, vừa phòng chống dịch bệnh.
Luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Việc Hà Nội dần trở lại bình thường mới trong mọi hoạt động sản xuất và sinh hoạt là hợp lý tại thời điểm này.
Tuy nhiên, chúng ta cần có sự kiểm soát chặt chẽ, phát hiện sớm khi f xuất hiện trong cộng đồng.
Và ý thức tốt của người dân với 5K.
Việc xác lập vùng xanh cho đến nay rất sáng tạo và hiệu quả.
Trong thời gian tới nên duy trì và tiếp tục thiết lập trong hoàn cảnh mới để chia nhỏ quản trị an ninh.
Trật tự xã hội cũng như dịch bệnh, nâng cao ý thức chống dịch của người dân trong từng ngõ ngách.
Ngoài ra, chúng ta nên tiếp tục phong tỏa và cách ly hợp lý từng khu vực để dập dịch hiệu quả.
Bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng còn lại.
Tiến sĩ Hoàng Mỹ Nhi, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Nội dung chỉ thị 15 quy định các địa phương không được phép tổ chức hoạt động.
Các sự kiện không tập trung từ 20 người trong một phòng.
Đối với các khu vực bên ngoài công sở, trường học, bệnh viện, không tập trung từ mười người trở lên.
Tại các địa điểm công cộng, người dân được yêu cầu giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng được yêu cầu ngưng tổ chức các nghi lễ, hoạt động tập trung từ 20 người.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Chỉ thị 15 về giãn cách xã hội của chính phủ khuyến cáo người dân hạn chế đi lại.
Nhất là từ các tỉnh thành phố có dịch, vùng dịch đến các địa phương khác.
Ngoài ra, các hoạt động giao thông công cộng được tạm dừng.
Trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa để tránh tập trung đông người.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ tạm đình chỉ hoạt động.
Chỉ có cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa, dịch vụ thiết yếu được mở cửa để phục vụ nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp cao hơn.
Phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi hai.
Cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, Hà Nội cho phép thực hiện và điều chỉnh một số hoạt động.
Trong đó, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, thành phố cho phép hoạt động cửa hàng cắt tóc, gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa.
Rửa xe ô tô, xe máy, phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng.
Cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư.
vật liệu xây dựng, hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung không quá 20 người trong một phòng.
Trường hợp hội họp đông người thực sự cấp thiết do cơ quan trung ương, cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định.
Và phải đảm bảo thực hiện giãn cách tối thiểu, các biện pháp phòng chống dịch.
Không tụ tập từ mười người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Các cơ sở cung ứng hàng hóa, dịch vụ thiết yếu, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, cửa hàng tạp hóa.
Cửa hàng kinh doanh hoa quả, trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm trên địa bàn, cửa hàng thuốc.
Trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch, dịch vụ khám chữa bệnh.
Ngân hàng, kho bạc, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp.
Chứng khoán, bưu chính, viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, cơ sở cai nghiện.
Cơ sở bảo trợ xã hội được phép hoạt động.
Ngoài xe mô tô, xe hai bánh vận chuyển bưu gửi, hàng hóa đang được phép hoạt động, cho phép xe mô tô.
Xe hai bánh tham gia ứng dụng công nghệ được phép hoạt động.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, xe hai bánh có ứng dụng công nghệ.
Chỉ được phép bố trí không quá 50% số lượng phương tiện hoạt động.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VNS hoặc website sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Áp dụng cho cả xe mô tô, xe hai bánh đang được phép hoạt động và xe tham gia ứng dụng công nghệ.
Hà Nội cho phép tổ chức đám tang trong phạm vi gia đình, không quá 20 người.
Hạn chế các đoàn viếng.
Mỗi đoàn không quá 5 người.
Thành phố duy trì hoạt động 22 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Ba mươi ba chốt tại các quận huyện thị xã giáp danh với các tỉnh lân cận.
Để thực hiện việc kiểm soát người và phương tiện đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ubnd tp Hà Nội tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo dừng các chuyến bay thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Và vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Hà Nội duy trì kiểm soát chặt, không phát sinh các chợ cóc, chợ tạm trên địa bàn.
Thành phố cũng tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đường thủy.
Xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh.
Hoạt động bến khách ngang sông, bến thủy nội địa, vận tải hành khách bằng xe mô tô.
Trừ trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch, công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Hà Nội tiếp tục tạm dừng các hoạt động văn hóa, thể thao giải trí.
Tại địa điểm công cộng và các cơ sở kinh doanh.
Trừ các hoạt động được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Hoạt động tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự.
Chắc hẳn quý vị các bạn còn nhớ đợt bùng dịch sau dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Để những thành quả, sự hy sinh của rất nhiều bác sĩ, bộ ban ngành không đổ sông đổ bể.
Mỗi người cần tự thực hiện nghiêm các quy định về giãn cách xã hội.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.